Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, trong đêm nay Bắc Bộ chỉ còn mưa rào và rông vài nơi, những số điểm mưa vừa mưa to không còn nhiều.
Song dưới tác động của gió đông bắc ở phía bắc thổi xuống nên thời tiết khá dễ chịu với mức nhiệt chỉ từ 22 cho đến 25 độ.
Sang ngày mai, ngày đầu tiên đi làm sau kỳ nghỉ lễ, người dân các tỉnh miền Bắc sẽ có được tiết trời tạnh giáo.
Có nắng về chiều, nhưng thời tiết nhìn chung vẫn khá dễ chịu với mức nhiệt phổ biến từ 29 đến 32 độ.
Cả miền Bắc chỉ có khu vực Điện Biên, Lai Châu cũng như Sơn La ngày mai vẫn còn có nắng nóng cục bộ.
Nhưng cường độ không còn gắt như những ngày trước nữa, với nhiệt độ từ 35 đến 37 độ, cục bộ có nơi cao hơn.
Với Trung Bộ trong đêm nay, ở khu vực Thanh Hóa cũng như Nghệ An sẽ có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai ở đây chỉ giao động từ 30 đến 33 độ.
Trong khi đó, nắng nóng vẫn xảy ra ở khu vực từ Quảng Bình trở vào cho đến Phú Yên, nhưng cường độ nóng tiếp tục giảm thêm.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở khu vực này phổ biến từ 35 ba mươi tám độ, có nơi cao hơn, nhưng ít điểm có nhiệt độ trên 40 độ.
Còn với khu vực Khánh Hòa đến Bình Thuận, ngày mai chỉ có nắng nóng cục bộ với mức nhiệt từ 33 đến 36 độ.
Trong khi Bắc Bộ và miền Trung.
Nắng nóng đã thuyên giảm thì ở khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên nắng nóng vẫn kéo dài.
Dự báo ngày mai Nam Bộ và Tây Nguyên vẫn có nắng nhiều cả ngày với cường độ đạt ngưỡng nắng nóng và nắng nóng gai gắt diện rộng trên cả hai khu vực.
Ở Tây Nguyên, nhiệt độ cao nhất ngày mai giao động từ 35 đến 38 độ, có nơi trên 38 độ.
Trong khi đó ở Nam Bộ nhiệt độ nhỉnh hơn, giao động từ 36 đến 39 độ, có nơi cao hơn.
Ban ngày trời nắng nhưng về chiều tối và đêm sẽ có mưa rào và rông ở một vài nơi.
Lượng mưa tuy không nhiều và kết thúc nhanh, nhưng trong cơn rông vẫn có khả năng xuất hiện lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh nên người dân cần hết sức lưu ý.
Trên biển, dự báo trong đêm nay và ngày mai, khu vực Biển Đông, trong đó có hai huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Sẽ duy trì gió đông nam đến nam với cường độ trung bình yếu ở mức cấp 4, cấp 5.
Chỉ riêng khu vực phía bắc của Vĩnh Bắc Bộ là có gió đông bắc, mưa rào và rông xuất hiện rải rác.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.